Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Tổng thống Cộng hòa Ba Lan Andrzej Duda và phu nhân.
Thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 11.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã chủ trì lễ đón.
Tổng thống Andrzej Duda và phu nhân theo nguyên thức trọng thể giành đón nguyên thủ quốc gia.
Việt Nam và Cộng hòa Ba Lan thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 4 tháng 2 năm 1995.
Những năm gần đây, quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước có những bước phát triển tích cực.
Trong quá trình triển khai chính sách đối ngoại mở cửa về châu Á, Ba Lan rất coi trọng vai trò, vị trí của Việt Nam.
Khẳng định Việt Nam là đối tác ưu tiên hàng đầu tại khu vực Đông Nam Á.
Ba Lan hiện là bạn hàng số 1 của Việt Nam tại Trung Đông Âu.
Việt Nam là bạn hàng đứng thứ bảy của Ba Lan ngoài Liên minh châu Âu.
Kim ngạch thương mại song phương tăng khá nhanh, năm 2016 đạt 790 triệu đô la.
trong chín tháng của năm hai nghìn mười ba
Tổng kim ngạch đã đạt 730 triệu đô la, theo số liệu của Tổng cục Hải quan.
Tính đến tháng 10 năm 2017, Ba Lan có 14 dự án đầu tư tại Việt Nam còn hiệu lực.
Tổng vốn đăng ký đạt 182,88 triệu đô la.
Việt Nam đã có 4 dự án đầu tư sang Ba Lan với tổng vốn đầu tư khoảng 5,1 triệu đô la.
thuộc lĩnh vực dịch vụ và công nghiệp thực phẩm.
Hợp tác song phương trong các lĩnh vực quốc phòng, giáo dục và đào tạo, văn hóa du lịch tiếp tục duy trì ổn định.
kể từ những năm một nghìn chín trăm sáu mươi đến đầu những năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Ba Lan đã đào tạo cho Việt Nam trên 4.000 sinh viên và cán bộ khoa học.
Trên 3.500 công nhân lành nghề, chủ yếu trong các ngành than đóng tàu.
Những năm gần đây, số lượng học sinh du học tự túc sang Ba Lan có chiều hướng tăng.
Cộng đồng người Việt Nam tại Ba Lan hiện có khoảng 40.000 người.
Đóng góp vào việc phát triển quan hệ kinh tế thương mại giữa hai nước và được chính quyền Ba Lan đánh giá tích cực.
Những năm gần đây, số lượng người Ba Lan tại Việt Nam cũng tăng mạnh, tập trung ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao hai nước đã tiến hành hội đàm tại Phủ Chủ tịch.
Kết thúc cuộc hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Andrzej Duda đã chứng kiến lễ ký các văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Đó là hiệp định giữa chính phủ Việt Nam và chính phủ Ba Lan về hợp tác tài chính.
Thỏa thuận giữa Bộ Giáo dục và Đào tạo Việt Nam và Bộ Khoa học và Giáo dục Đại học Ba Lan về hợp tác giáo dục đào tạo.
Ý định thư giữa trường Đại học Hà Nội và Bộ Khoa học và Giáo dục Đại học Ba Lan về thành lập khóa học tiếng Ba Lan.
Bản ghi nhớ giữa Bộ Tài nguyên và Môi trường Việt Nam và Bộ Môi trường Ba Lan về hợp tác trong lĩnh vực tài nguyên và môi trường.
Bản ghi nhớ giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam và Bộ Nông nghiệp Ba Lan về hợp tác nông nghiệp.
Bản ghi nhớ giữa Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Phát triển Kinh tế và Tài chính Ba Lan về hợp tác kinh tế.
Bản ghi nhớ giữa Thông tấn xã Việt Nam và Thông tấn xã Ba Lan, hợp đồng đầu tư trong lĩnh vực dược phẩm giữa công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm Đạt Vi Phú và công ty Adamed của Ba Lan.